Sáng nay, ngày 28 Tết âm lịch, trong không khí kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng và đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018 của dân tộc.
Đoàn đại biểu lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đã vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc.
Tham gia đoàn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, đồng chí Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương, lãnh đạo thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đặt vòng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già của dân tộc.
Suốt cuộc đời, 79 mùa xuân của mình đã cống hiến vĩ đại, mang lại cho dân tộc Giang Sơn gấm vóc Việt Nam cuộc sống tươi đẹp, độc lập tự do, đi lên chủ nghĩa xã hội.